Theo thông tin dự báo thời tiết của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia, một vùng xoáy thấp đang hình thành và có xu hướng hoạt động mạnh dần lên tại khu vực phía Bắc và các tỉnh Bắc Bộ. Do ảnh hưởng của xoáy thấp, dù chưa có mưa nhưng thời tiết có chiều hướng dịu mát hơn so với những ngày trước.
Một tuần không ra khỏi nhà và luôn để nhiệt độ điều hòa ở mức lạnh nhất. Tuy nhiên, hôm nay chị Nguyễn Thị Sinh đã quyết định cho hai con của mình lên bờ hồ chơi.
Hôm nay thì so với cả 3-4 ngày nóng thì hôm nay là có gió hơn, với cả chồng em cũng bảo là hôm nay là có vài hạt mưa, thế em bảo là cho con đi ra ngoài có vài hạt mưa cho mát, cũng không ảnh hưởng lớn thì cả các con ở nhà bí quá rồi cho ra ngoài đường cho thoáng ạ.
Thoáng, dịu mát, đỡ ngột ngạt, oi bức là cảm nhận chung của nhiều người dân thủ đô trong tối ngày 5 tháng 7. Vì thế, khu vực trung tâm Hồ Gươm cũng đông đúc hơn, người đi dạo, người chạy bộ với tâm trạng thoải mái hơn những ngày trước.
Buổi tối hôm nay không khí ở Hà Nội là có mát hơn rất là nhiều so với trưa hôm nay và những ngày trước. Tối hôm qua tôi đi bộ qua đây thì nhiệt độ vẫn 34 độ. Hôm nay giờ này là khoảng 30 32 độ. Đâm ra là có gió nhẹ, thời tiết rất là đẹp.
Dù cảm thấy dễ chịu hơn, tuy nhiên gió nhẹ vẫn không làm xóa tan được hoàn toàn cái nóng của người dân phải chống chịu trong suốt một tuần vừa qua. Vì thế một cơn mưa rào đang là niềm mong mỏi của họ.
Nếu mà có mưa lớn thì.
Rất là vui, rất là mừng, mình cũng được giải tỏa những cái ngày nóng nực này, thời tiết thì cũng mát mẻ.
Dự kiến, chiều tối và đêm nay ngày 6 tháng 7, khu vực phía Bắc cũng như Hà Nội có mưa rào và dông. Trong cơn dông có khả năng xảy ra tố lốc và gió giật mạnh. Từ ngày mùng 7 đến ngày mùng 9 tháng 7 có mưa, có nơi mưa vừa, mưa to.
Theo khuyến cáo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia, người dân cần theo dõi thường xuyên thông tin thời tiết và có sự phòng tránh đối với những bất thường xảy ra trong cơn dông.